Đi dọc vùng biên giới từ sông nước miền Tây đến vùng đất đỏ miền Đông, có biết bao câu chuyện hào hùng khốc liệt của bộ đội biên phòng.
gìn giữ biên cương trong những năm chiến tranh biên giới Tây Nam.
Có hơn 10 đồn được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân ngay sau khi chiến tranh biên giới kết thúc.
Qua đó đã cho thấy sự quả cảm kiên cường của lực lượng biên phòng trên các tuyến biên giới.
Họ đã anh dũng hy sinh, chống trả đến hơi thở cuối cùng vì sự bình yên của Tổ quốc.
Nơi này trước đây là khu vực đóng quân của đồn biên phòng Phú Mỹ.
Ngày 16 tháng 5 năm 1978, quân Pol Pot được chi viện 4 tiểu đoàn ồ ạt tràn qua biên giới tấn công vào trận địa đồn.
Do bị bao vây tứ phía, lại mất liên lạc với cấp trên, lực lượng chi viện không đến kịp nên 35 cán bộ, chiến sĩ đồn đã hy sinh ngay tại trận địa này vào trưa ngày 16 tháng 5 năm 1975.
Đã 40 năm trôi qua, nhưng cựu chiến binh Trực không thể nào quên ngày vào đây tiếp quản đồn.
Khi hay tin đồng đội đã cảm tử.
Một cột mốc đau thương, mất mát quá lớn trong đời đã theo suốt người cựu chiến binh này.
Bởi vậy sau khi xuất ngũ, ông đã chọn mảnh đất Phú Mỹ làm quê hương thứ hai của mình. Tôi về tôi nghe đây.
lúc đó tôi cảm thù tôi đấy
Tôi trong người tôi lúc nào cũng có lựu đạn.
Tôi không, tôi thề hy sinh chứ không bao giờ để cho sa vào tay giặc.
Rạng sáng ngày 17 tháng 5 năm 1978, lực lượng chi viện của ta kết hợp với lực lượng có sẵn trên địa bàn Phú Mỹ.
Gồm tiểu đoàn 207, tiểu đoàn công binh quân khu, đại đội cơ động 1, du kích Phú Mỹ và một đại đội địa phương của tỉnh Minh Hải.
Tiến hành đánh đuổi quân Pol.

đến khoảng đầu tháng bảy năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám nhân dân địa phương bắt đầu trở lại nhà
Ông Nguyễn Văn Bồ là một trong số những người đầu tiên quay trở lại Phú Mỹ sau những ngày tránh Pol Pot.
Cảnh tượng trước mắt ông lúc đó là một vùng biên giới rộng lớn không bóng người.
Nhà cửa bị đập phá, đốt cháy.
Ở đây thì người ta chạy hết rồi nó không giết được.
Rồi nó đi xuống tới Hòa Điền.
Nó làm dữ lắm, nó cũng chết dưới sông trôi lèo bèo luôn. Nó bắn người ta đốt nhà tùm lum hết.
Nếu mình không có bộ đội rồi để hỗ trợ rồi để mà tấn công nó lại thì chắc có thể là nó ở đây luôn.
Nó có thể nó về tới với Kiên Lương rồi đó còn gì nữa.
Tới chợ chọn chứ rồi, người dân ở đây là cái gì không rồi.
Sau chiến tranh biên giới Tây Nam, Phú Mỹ có tất cả 50 cán bộ chiến sĩ biên phòng hy sinh.
Ngày 20 tháng 12 năm 1979, Đồn được tuyên dương danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nhiều năm qua, đồn luôn là một trong những đơn vị.
Dẫn đầu trong công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, giữ bình yên trên tuyến biên giới.
Biên phòng Phú Mỹ thì kế thừa truyền thống của cha ông.
Chúng tôi cũng phát huy trên các cái mặt như quân sự, rồi chính trị, rồi nghiệp vụ.
Để đảm bảo giữ gìn tốt chủ quyền biên giới quốc gia.
Phối hợp với các lực lượng vũ trang trên địa bàn cũng giống như các lực lượng vũ trang.
Phía ngoại biên để bảo vệ và tuần tra song phương để bảo vệ đường biên mốc giới giữ nguyên hiện trạng hiện nay.
Nói chung là tình hình của hai cư dân hai biên giới là hết sức là đoàn kết, gắn bó.
Tinh thần quả cảm của các cán bộ chiến sĩ đã ngã xuống luôn là tấm gương sáng.
Cho bao thế hệ lính biên phòng Kiên Giang nói chung, đồn biên phòng Phú Mỹ nói riêng.
Họ là một tượng đài lớn để giáo dục tình yêu biên giới, quê hương trong lớp trẻ.
Là ngọn đuốc soi đường cho bao thế hệ.
Mai sau luôn nhắc nhớ đầy tự hào.